Tiếp tục những thông tin liên quan đến thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hôm 6 tháng 2 vừa qua, người đứng đầu bộ phận giảm thiểu rủi ro của cơ quan quản lý thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ Orhan Tata cho biết, trong vòng 2 tuần qua, nước này đã ghi nhận 6.040 dư chấn. Devastated.
Theo ông Orhan Tata, hầu hết các dư chấn có độ lớn từ 3 đến 4, 436 dư chấn có độ lớn 4 đến 5, 40 dư chấn khác có độ lớn từ 5 đến 6 và đặc biệt một dư chấn có độ lớn 6,6.
Quan chức này nhận định các dư chấn sẽ còn tiếp diễn trong thời gian dài, thậm chí có thể đạt độ lớn 5, do đó cảnh báo người dân tránh xa các tòa nhà bị hư hại.
Tính đến 20 giờ ngày 19 tháng 2, số người thiệt mạng trong trận động đất có độ lớn 7,8 tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã lên tới hơn 46.000 người.
Số nạn nhân thiệt mạng tại Thổ Nhĩ Kỳ là 41.000 người và con số này dự kiến sẽ còn tăng.
Liên quan đến công tác viện trợ nhân đạo trong chuyến đi thị sát đến các khu vực bị ảnh hưởng bởi động đất ở phía nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã công bố khoản viện trợ bổ sung trị giá 100 triệu đô la Mỹ cho nỗ lực ứng phó với hậu quả động đất của Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Khoản viện trợ nhân đạo này sẽ được sử dụng nhằm giúp đỡ những người bị ảnh hưởng bởi động đất.
Đồng thời hỗ trợ các tổ chức quốc tế và phi chính phủ đang cung cấp các dịch vụ trợ giúp người dân hai nước.
Khoản tiền này cũng sẽ được sử dụng nhằm mua các đồ dùng thiết yếu như chăn đệm, thực phẩm, quần áo ấm, lều và đồ lưu trú.